Viên và cán bộ của trường Đại học Hà Tĩnh. Mới đây, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Tĩnh công bố 3 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng. Tất cả các trường hợp này là nhân viên quán Bull BBQ, trong số đó có sinh viên trường Đại học Hà Tĩnh. Đến 17 giờ cùng ngày, ngành y tế Hà Tĩnh xác định có 79 trường hợp F1.
Hiện lực lượng chức năng đã tổ chức test nhanh cho khoảng 2.000 người là cán bộ, sinh viên ở trường Đại học Hà Tĩnh.
Liên quan đến ca nhiễm Covid-19 trong cộng đồng, Trường Đại học Hà Tĩnh hôm nay thông báo ngừng tổ chức dạy học trực tiếp.
Mà chuyển sang dạy trực tuyến để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Sau khi ghi nhận 3 ca mắc Covid-19 ngày 4 tháng 11 năm 2021 tại quán Bull BBQ.
CDC Hà Tĩnh thông báo tìm người đến tất cả 5 địa điểm theo từng khoảng thời gian cụ thể như sau.
Quán Bull BBQ, khu liền kề 56, khu đô thị Vinhomes, Hà Tĩnh từ ngày 27 tháng 10 đến ngày 4 tháng 11.
Rạp chiếu phim CGV, Vincom Hà Tĩnh khoảng 8 giờ 30 đến 15 giờ ngày 31 tháng 10.
Phòng tập gym Green sau đường Hồ Phi Chấn, thành phố Hà Tĩnh từ 7 giờ đến 8 giờ ngày 27 tháng 10 đến nay.
Quán bún bò Huế, đường Hồng Liên 6, khu Vincom, khoảng 9 giờ ngày 3 tháng 11 và khoảng 10 giờ ngày 4 tháng.
Quầy thuốc Thành Sen, đối diện quán karaoke Ruby, đường Hàm Nghi, khoảng hơn 9 giờ ngày 3 tháng 11.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh CDC Hà Tĩnh cho biết, từ 18 giờ ngày 3 tháng 11 đến 18 giờ ngày 4 tháng 11.
Hà Tĩnh có thêm 7 ca mắc COVID-19, trong đó có 3 ca cộng đồng, 4 ca đã được cách ly.
Đến sáng ngày 5 tháng 10, Hà Tĩnh tiếp tục ghi nhận thêm 9 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 7 ca cộng đồng.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
Đặc biệt có một học sinh tiểu học dương tính với SARS-CoV-2 và nhiều học sinh, giáo viên trở thành F1.
Hàng loạt trường học ở Hà Tĩnh đã bắt đầu cho học sinh nghỉ học từ sáng nay, ngày 5 tháng 11.
Theo bà Nguyễn Thanh Nga, trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Thạch Hà, Hà Tĩnh cho biết.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân huyện, trong sáng ngày 5 tháng 11.
Toàn bộ học sinh từ mầm non đến trung học cơ sở của huyện này đã nghỉ học.
Để đảm bảo an toàn và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, hơn 20.000 học sinh bậc mầm non, tiểu học sẽ nghỉ học.
Còn hơn 8.000 học sinh bậc trung học cơ sở chuyển từ học trực tiếp sang học trực tuyến.
Có nhiều học sinh là F1 của các ca bệnh để đảm bảo an toàn.
Sáng nay các cấp học từ mầm non đến trung học cơ sở sẽ nghỉ học cho đến khi có thông báo mới.
Trong đó bậc trung học cơ sở sẽ chuyển sang học trực tuyến, bà Nguyễn Thanh Nga cho biết.
Còn tại thành phố Hà Tĩnh, trong sáng ngày 5 tháng 11 đã có 7 trường thông báo nghỉ học.
Đến phụ huynh và học sinh. Đặc biệt, một học sinh lớp 3 tại trường tiểu học Nguyễn Du.
Phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Trường có hơn 1.100 học sinh, sáng nay học sinh toàn trường đã được nghỉ học.
Vì có một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 và 41 F1 liên quan đến chùm ca bệnh.
Hiện nhà trường đang phối hợp với các ngành chức năng để truy vết, lấy mẫu.
Cô Nguyễn Thị Minh, hiệu trưởng trường tiểu học Nguyễn Du cho biết.
Từ chiều đến đêm ngày 4 tháng 11, thành phố Hà Tĩnh đã lấy mẫu xét nghiệm.
Ở 5 điểm trường: Trung học cơ sở Lê Văn Thiêm, Trung học phổ thông Phan Đình Phùng.
Trung học phổ thông chuyên Hà Tĩnh, Albert Einstein Hà Tĩnh.
Mầm non quốc tế Trung Kiên và một điểm chung cư Vinhome.
Để sàng lọc các trường hợp liên quan đến các ca cộng đồng.